Ngày 22 tháng 7 tại Hà Nội, Đài Tiếng Nói Việt Nam đã tổ chức họp báo về cuộc thi Tiếng hát ASEAN Cộng 3 lần thứ hai năm 2000.
Cuộc thi sẽ diễn ra trong thời gian từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 7 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đây là cuộc thi dành cho ca sĩ chuyên nghiệp, là sự kiện giao lưu văn hóa giữa các quốc gia thành viên trong khối Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
Cuộc thi tiếng hát ASEAN cộng 3 năm nay có sự tham gia của các ca sĩ, nghệ sĩ đến từ 10 nước trong ASEAN.
Như Indonesia, Singapore, Thái Lan, Malaysia, Philippines, Brunei, Việt Nam, Myanmar, Lào và Campuchia.
Và ba quốc gia Đông Bắc Á gồm Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Sự kiện này góp phần quảng bá hình ảnh đất nước, con người và giới thiệu bản sắc văn hóa truyền thống của các quốc gia thành viên ASEAN.
Cũng như ba quốc gia khách mời đến từ khu vực Đông Bắc Á.
Vòng bán kết diễn ra trong các ngày 27 đến 28 tháng 7 tại Cung Quy hoạch Hội chợ Triển lãm và Văn hóa tỉnh Quảng Ninh.
Với sự góp mặt của 22.
Gương mặt xuất sắc được lựa chọn tại vòng sơ khảo.
Đêm chung kết và lễ trao giải sẽ diễn ra vào tối ngày 29 tháng 7.